Ngày hôm qua 6 tháng 6, trong lúc đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra, kiểm tra, kiểm soát.
Trên khu vực biển quần đảo Trường Sa, tàu cảnh sát biển 8005 nhận được thông tin cấp cứu.
Từ một tàu cá của ngư dân đang câu mực cách tây nam đảo Sinh Tồn Đông khoảng 5 hải lý.
Trên tàu có 4 ngư dân.
Các ngư dân này đều trú tại huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam, là lao động trên tàu cá.
Và bị các vết thương do bất cẩn trong quá trình hành nghề câu mực như bỏng, đứt ngón tay, sốt cao.
Sau khi được các bác sĩ y tá trên tàu cảnh sát biển 8005 sơ cấp cứu và chữa trị.
Hiện cả bốn ngư dân sức khỏe đều đã ổn định.